Vào mùa thu năm Canh Tuất 1010, vua Lý Thái Tổ đã ban chiếu rời đô từ Hoa Lư ra thành Đại La.
Trong suốt 1010 năm lịch sử, đất và người Thăng Long Hà Nội đã trải bao phen binh lửa.
Tạo ra những chiến công hiển hách, những kỳ tích oai hùng.
Trong suốt chiều dài lịch sử ấy, một trong những giá trị to lớn mà cha ông để lại cho thủ đô hôm nay.
Chính là những giá trị văn hóa, những giá trị được thế giới thừa nhận, tôn vinh.
Thành phố vì hòa bình hay thành phố sáng tạo.
Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hoàng thành Thăng Long, nhà tù Hỏa Lò, chùa Trấn Quốc, làng lụa Vạn Phúc.
Là những cái tên quen thuộc trong gần 6.000 di tích và 1.800 di sản văn hóa phi vật thể.
Làng nghề là kho tàng di sản đồ sộ Hà Nội đang có.
Bảo tồn song song với phát huy giá trị di sản là điều mà thành phố đã triển khai trong suốt những năm qua.
Thủ đô là địa phương đầu tiên hoàn thành tổng kiểm kê, đánh giá các di sản, di tích.
Và chi đầu tư cho phát triển.
Văn hóa của thủ đô, tăng 30% so với nhiệm kỳ trước.
Lãnh đạo của thành phố, của thành ủy và ủy ban nhân dân thì cũng đã nhìn thấy những cái rất rõ.
Những cái bài toán văn hóa để giải quyết thỏa đáng giữa cái vấn đề là cần phải bảo tồn và phát triển thành phố.
Chúng ta phải làm sao đưa cái tinh thần đó đến đông đảo người dân và biến nó thành cái niềm tin.
Thành cái hành động của người dân.
Văn hóa ứng xử cũng là một di sản văn hóa phi vật thể tồn tại trong suốt 1010 năm qua.
Chẳng thơm cũng thể hoa nhài, dẫu không thanh lịch cũng người Tràng An.
Để xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh, yêu nước và tôn trọng pháp luật.
Từ năm 2017, thành phố đã triển khai quy tắc ứng xử của các cán bộ công chức, viên chức.
Người lao động trong các cơ quan của thành phố và quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Hà Nội có khả năng xây dựng một ngành công nghiệp văn hóa riêng của mình với cái ưu thế riêng.
Của các làng nghề, của truyền thống văn hóa của Hà Nội.
Và quan trọng nhất là Hà Nội tập trung xây dựng con người Hà Nội với những giá trị thanh lịch.
Thông minh, hào hoa và được sống trong cái không gian văn hóa Hà Nội để trở thành con người phát triển toàn diện.
Mặc dù vậy, các văn kiện của thành phố trong nhiệm kỳ tới đã thẳng thắn chỉ ra.
Có nhiều mặt còn chưa tương xứng với các tiềm năng, thế mạnh, vai trò và vị thế của thủ đô.
Vì thế, Hà Nội nhận định văn hóa là nguồn lực nội sinh.
Là sức mạnh tinh thần to lớn, động lực quan trọng, quyết định sự phát triển của thủ đô trong những năm tới đây.
Chúng tôi nhấn rất mạnh cái yếu tố văn hóa con người Hà Nội trong cái giải pháp, trong cái khâu đột phá thứ ba.
Để thực sự văn hóa là một cái nguồn lực to lớn, quan trọng và mang tính quyết định cho cái sự phát triển nhanh và bền vững của thủ đô.
Năm 2019, Hà Nội là địa phương đầu tiên trong cả nước được UNESCO ghi nhận vào mạng lưới các thành phố sáng tạo.
Ở lĩnh vực thiết kế.
Đây là động lực quan trọng cho đổi mới sáng tạo, phát triển giá trị văn hóa để xây dựng thành phố thông minh, năng động và ngày càng nâng cao vị thế của Hà Nội.
Hà Nội tạo được ấn tượng đầy thuyết phục về chủ ý muốn nâng tầm mạng lưới các thành phố sáng tạo.
Trở thành công cụ để định hình con đường phát triển phía trước.
Dùng danh hiệu này không chỉ là động lực cho các ngành công nghiệp văn hóa và sáng tạo.
Mà còn là cách để tạo ảnh hưởng lên tất cả các khía cạnh của sự phát triển kinh tế xã hội. Also to those other cities as well who are looking to catch something of Hanoi.
Truyền thống nghìn năm văn hiến luôn là niềm tự hào của người Hà Nội.
Việc gìn giữ, phát huy các giá trị lịch sử là một việc làm quan trọng để thủ đô phát triển hơn nữa, xứng đáng là trái tim của cả nước.